Chiều ngày hôm qua mùng 3 tháng 6, kết quả từ Chi cục Thú y vùng 7 trong 4 mẫu do Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Trà Vinh gửi đã phát hiện virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Đây là tỉnh thứ 53 trong cả nước phát hiện bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, sáng ngày 3 tháng 6, bà Lê Hồng Dân, ấp Rồng Mới, xã Huyền Hội, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, báo tin gia đình có đàn lợn 15 con bị bệnh và đã chết 6 con.
Lực lượng chức năng đã tiến hành các biện pháp tiêu hủy, trôn lấp, xử lý hóa chất khu vực chăn nuôi.
Lãnh đạo tỉnh Trà Vinh đã đến hiện trường, kiểm tra tình hình, chỉ đạo huyện và xã thực hiện tốt công tác quản lý đàn lợn, tránh tình trạng vận chuyển mua bán lợn qua lại trên địa bàn xã.
Thực hiện tốt công tác tiêu độc khử trùng và theo dõi tình hình diễn biến bệnh để kịp thời xử lý, đặt các trạm kiểm soát dịch, không để lây lan trên diện rộng.